Căn bệnh này rất nguy hiểm, bệnh nhân có thể diễn biến xấu rất nhanh.
Chúng ta phải nỗ lực cao nhất, giảm thiểu tối đa nguy cơ tử vong của bệnh nhân mắc COVID-19 nặng và rất nặng.
Hình ảnh đoàn bác sĩ chi viện cho Đà Nẵng hay các lực lượng tuyến đầu chống dịch tại các ổ dịch.
đang được chia sẻ rộng khắp cộng đồng mạng.
Đang tạo niềm tin rất lớn với người dân trong công cuộc phòng chống dịch bệnh của Việt Nam.
Bên cạnh đó, cư dân mạng mong rằng mọi người dân bình tĩnh trước các luồng thông tin trên mạng.
Cần trung thực trong khai báo y tế, tránh tình trạng quá tải tại các điểm xét nghiệm sàng lọc covid.
cùng chung tay đẩy lùi đại dịch covid mười chín
Bạn nghĩ sao về ca tử vong đầu tiên mắc COVID tại Việt Nam?
Bạn hãy chia sẻ quan điểm của bản thân và cùng tương tác với chúng tôi qua fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.
@TruyềnHìnhCôngAn.
Thưa quý vị, liên tiếp trong tháng 6 và tháng 7.
Tại các địa phương trên cả nước đã xảy ra nhiều vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Cướp đi sinh mạng của hàng chục người.
Và gần đây nhất, hai vụ tai nạn giao thông xảy ra tại Quảng Bình và Bình Thuận.
Khiến cho 23 người tử vong đều có liên quan đến loại hình vận tải khách.
Trước thực trạng này, tại nhiều địa phương.
Kiểm.

Lưu thông theo hướng từ Bình Thuận đi Đồng Nai đã đâm trực diện vào xe ô tô tải lưu thông theo chiều ngược lại.
Cú đâm mạnh khiến 8 người tử vong, 7 người khác bị thương nặng.
Tiếp đó khoảng 10 giờ 55 phút ngày 26 tháng 7.
Xe khách biển kiểm soát 73B 00925, loại 45 chỗ, lưu thông trên tuyến đường 20 Quyết Thắng.
Thuộc địa phận vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng, tỉnh Quảng Bình.
Khi xe xuống dốc vào khúc cua.
Bị lật nghiêng vào vách núi.
Vụ tai nạn giao thông thảm khốc đã khiến 15 người tử vong, nhiều người bị thương.
Những hoạt động tuần tra kiểm soát đảm bảo trật tự an toàn giao thông như thế này.
Vẫn được lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Thái Bình duy trì thường xuyên, liên tục.
Thế nhưng, sau các vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng xảy ra tại một số địa phương.
Công tác này được thực hiện một cách quyết liệt và hiệu quả hơn.
Đặc biệt là với loại hình xe vận tải khách.
Khi nào nơi nào có cái biển báo được.
Khách là xe nào cũng chỉ đón chở khách.
Nơi nào cũng được đón trả khách.
Nơi có biển cấm đỗ cấm dừng. Đấy thì anh không được dừng đỗ đón trả khách và không được cấm dừng ở khu vực nơi anh dừng xe nhá. Đấy là để anh Đoạn nắm rõ anh.
Nhá.
đón bộ tâm trường đón xe

Chúng tôi được phân công cán bộ chiến sĩ.
Tuần tra kiểm soát lưu động.
Và kiểm tra toàn bộ tất cả các xe.
Xe khách chạy qua tuyến khu vực bến xe Thái Bình.
Thì thưa chị là những cái lỗi thường vi phạm.
Có cái số xe khách này thì là thường là đón trả khách tại nơi cấm dừng cấm đỗ xe.
Hoặc là đón trả khách tại nơi không đúng quy định.
Chúng tôi cũng tuyên truyền cho lái xe là về cái nghị định 100 của chính phủ.
Ngoài việc ký cam kết đối với nhà xe.
Thì đều tuyên truyền cho khách trong quá trình vận tải.
Không được uống rượu bia, không sử dụng chất kích thích.
Hầu hết các tài xế.

Khi được lực lượng chức năng yêu cầu kiểm tra đều chấp hành nghiêm túc.
Và bản thân họ đều đã nắm được thông tin các vụ tai nạn giao thông thảm khốc.
Xảy ra tại một số địa phương.
Tuy nhiên, việc chấp hành nghiêm túc các quy định về an toàn giao thông.
Thì không phải lúc nào cũng được các tài xế duy trì.
Qua những cái vụ tai nạn đường dài.
Thì riêng cá nhân lái xe bọn em.
Thì của công ty thì là chúng em luôn luôn chấp hành những luật lệ giao thông này.
Không sử dụng bia rượu và những.
Thuốc kích thích.
Nói chung là những cái gì kích thích về trong máu thì là bọn em không sử dụng ạ.
Luôn luôn vững vàng tay lái và giữ gìn đúng cái luật của nhà nước và đã đề ra.
Thì những vụ tai nạn giao thông xảy ra thực tế nó cũng nhiều vụ cũng thảm khốc.
Thì là người lái xe chúng tôi cũng làm đúng cái đạo đức người lái xe.
Thì cũng chạy đúng tốc độ này.
Không vi phạm luật giao thông này.
Để tránh giảm tai nạn giao thông.
Trên thực tế, qua các buổi tuần tra kiểm soát của lực lượng cảnh sát giao thông thường xuất hiện tình trạng.
Chỉ khi có bóng dáng lực lượng làm nhiệm vụ thì việc đi đúng tốc độ.
Làn đường hay dừng đỗ xe đúng nơi quy định của các tài xế xe khách mới được chấp hành nghiêm túc.
Hoặc tổ công tác dừng xe xử lý một vài trường hợp.
Thì lập tức các tài xế khác sẽ tìm cách thông báo cho nhau để né chốt kiểm soát.
Khó khăn mà lực lượng chức năng thấy khó khăn là một là.
Khi lực lượng chức năng mà có mặt ở tuyến địa bàn trọng điểm phức tạp.
Thì các phương tiện thì chấp hành rất là tốt.
Khi mà bóng dáng lực lượng chức năng mà không có địa bàn.
Thì tất cả các xe phương tiện là một số trường hợp là vẫn tái vi phạm.
Khi xử lý thì ví dụ như xử lý được một hai phương tiện.
Đấy là các phương tiện là cũng thông báo cho nhau.
Và qua cái địa điểm đó là trốn tránh cái sự kiểm tra kiểm soát của lực lượng chức năng.
Những vụ tai nạn giao thông thảm khốc.
Xảy ra vừa qua, hầu hết là lỗi thuộc về sự chủ quan của các tài xế.
Đây chính là bài học đắt giá cho những người cầm lái.
Mà phía sau họ là sinh mạng của hàng chục hành khách.
Việc đảm bảo an toàn giao thông trong suốt hành trình.
Cần phải hình thành từ ý thức mỗi người lái xe.
Chứ không phải phụ thuộc vào các buổi tuần tra kiểm soát của lực lượng chức năng.
Quay trở lại với những thông tin.
về tình hình dịch bệnh covid mười chín
Hiện nay thì nhiều biện pháp quyết liệt trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Đã và đang được triển khai.
Tuy nhiên, trên mạng xã hội lại liên tiếp xuất hiện các thông tin không chính xác.
Liên quan đến xuất nhập cảnh trái phép, tình hình dịch bệnh covid mười chín.
Và xuyên tạc chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước, gây hoang mang trong dư luận.
Đây tiếp tục là một vấn đề đáng lo ngại.
bởi trong các giai đoạn trước phòng chống dịch covid mười chín
Đã có hàng nghìn thông tin giả bị phát tán trên mạng xã hội.
Vậy cần phải nhận diện chính xác những thông tin liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 như thế nào?
Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay, phóng viên An ninh toàn cảnh.
Đã có cuộc trao đổi với Thiếu tướng Nguyễn Văn Giang.
Phó Cục trưởng Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Ngày 30 tháng 7, một tài khoản Facebook đăng thông tin không đúng sự thật.
Về việc tại Gia Trung, huyện Mang Giang, tỉnh Gia Lai.
Có trường hợp dương tính với COVID-19 vừa bị phạt 5 triệu đồng. Vào ngày 30 tháng 7.
Facebook HKL, ngụ tại phường Tân Phong, quận 7, tp Hồ Chí Minh.
Bị phạt 7 triệu 500 nghìn đồng vì đăng thông tin sai sự thật về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Ngày 29 tháng 7, quyết định xử phạt 7 triệu 500 nghìn đồng.
Cũng được đưa ra đối với nữ ca sĩ Hòa Minzy vì chia sẻ thông tin giả mạo.
Về phát ngôn của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Cùng ngày, tài khoản Mốt Ngọc Sen cũng đã bị Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Quảng Ninh.
Xử phạt 7 triệu 500 nghìn đồng.
Vì hành vi đăng bài viết giả mạo phát ngôn của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Theo thống kê của lực lượng công an, từ khi xuất hiện dịch COVID-19 đến nay.
Đã có gần 300.000 tin bài đăng trên các trang thông tin điện tử, blog, diễn đàn.
Gần 600.000 tin bài, video clip liên quan đến dịch bệnh đăng trên mạng xã hội.
Trong đó, rất nhiều tin bài có nội dung chưa được kiểm chứng, xuyên tạc, sai sự thật.
Nhiều chủ tài khoản đã bị xử phạt và cam kết không tái phạm.

Thì từ đầu năm đến nay, đơn vị đã đấu tranh xử lý các trường hợp đăng thông tin.
Chưa được kiểm chứng, xuyên tạc sai sự thật về.
Dịch Covid-19 như thế nào, thưa Thiếu tướng?
Thực hiện chỉ đạo của Chính phủ, Bộ Công an với tinh thần chống dịch.
Chống giặc, lực lượng công an đã làm rất tốt công tác phòng chống dịch.
Như đi từng ngõ, gõ từng nhà, tuyên truyền hướng dẫn, bảo vệ khoanh vùng cách ly.
Tuần tra kiểm soát các cửa khẩu đường mòn, lối mở.
Kết quả chúng ta đã điều tra làm rõ 27 vụ, 67 bị can về tội xuất nhập cảnh trái phép.
Hoặc là tổ chức đưa người xuất cảnh trái phép.
Trên lĩnh vực thông tin truyền thông, đối với các đối tượng đưa tin sai sự thật.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao đã phối hợp với công an các đơn vị địa phương.
Xác minh làm rõ và triệu tập đấu tranh với gần 1.500 trường hợp đăng tải thông tin giả.
Sai sự thật liên quan đến dịch bệnh COVID-19, trong đó đã bắt xử lý hình sự gần 17 đối tượng.
Tiến hành xử phạt vi phạm hành chính 460 trường hợp, xử lý gần 300 cơ sở kinh doanh.
Mua bán vật tư thiết bị y tế.
Quan đến phòng dịch kém chất lượng, không rõ nguồn gốc xuất xứ để trục lợi. So với giai đoạn 1 thì ông đánh giá như thế nào về tình hình thông tin?
dịch bệnh covid mười chín trong đó đã bắt xử lý hình sự gần mười bảy đối tượng
sai dự thật liên quan đến dịch bệnh covid mười chín trong đó đã bắt xử lý hình sự gần mười bảy đối tượng